Những thông tin về tình hình thiên tai.
Cùng cập nhật những diễn biến mới nhất về thời tiết với biên tập viên Thanh Quyền.
Trước hết xin gửi đến quý vị và các bạn các thông tin mới nhất về cơn bão số 7.
Hồi 13 h ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 113,2 độ Kinh Đông.
cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Từ đêm nay ngày 17 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8 đến cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông.
Trên đất liền đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 13 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Trên vùng ven biển các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, ở vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 8 đến cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14, cấp 15, biển động dữ dội.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Những tàu thuyền còn đang hoạt động trên khu vực này cần nhanh chóng di chuyển.
Về nơi tránh trú và neo đậu an toàn.
Người dân tuyệt đối không nên cho tàu ra khơi.
Cũng như ở lại trên các tàu thuyền và lồng bè nuôi cá ở khu vực này.